Theo nhận xét của các cử tri tại nhiều địa phương, kỳ họp lần này đã có nhiều đổi mới về chất lượng và nội dung.
Các vấn đề nóng đã được bàn thảo một cách công khai dân chủ, về cơ bản đã làm hài lòng người dân trong cả nước.
Sau đây là tổng hợp ý kiến cử tri của phóng viên truyền hình nhân dân.

các vấn đề nóng đã được bàn thảo một cách công khai dân chủ về cơ bản đã được bàn thảo một cách công khai dân chủ về cơ bản đã được bàn thảo một cách công khai dân chủ về cơ bản đã được bàn thảo một cách công khai dân chủ về cơ bản đã được bàn thảo một cách công khai dân chủ về cơ bản đã được bàn thảo một cách công khai dân chủ về cơ bản đã được bàn thảo một cách công khai dân chủ về cơ bản đã được bàn thảo một cách công khai dân chủ về cơ bản đã được bàn thảo một cách công khai dân chủ về cơ bản đã được bàn thảo một cách công khai dân chủ về cơ bản đã được b